Sáng ngày 14 tháng 6, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã xảy ra mưa vừa đến mưa to, trong đó tại huyện Quỳnh Nhai mưa to từ đêm ngày 13 đến sáng ngày 14 tháng 6 đã khiến nhiều tuyến đường bị ngập úng và sạt lở đất đá.
Mưa to trên địa bàn huyện Quỳnh Nhai đã khiến việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt, mưa to đã làm ngập sâu tại tuyến đường quốc lộ 6B, đoạn km 22+800 thuộc bản He, xã Chiềng Khoang, huyện Quỳnh Nhai, khiến nhiều người dân và các phương tiện lưu thông qua đoạn đường này bị ùn tắc nghiêm trọng.
Hôm nay tôi vào thăm người nhà ở huyện Quỳnh Nhai thì gặp mưa to và bị ngập xe tại tuyến đường này nên không đi qua được. Tôi đã được lực lượng cảnh sát giao thông giúp đỡ đưa xe lên thùng. Cảm ơn các đồng chí công an đã giúp đỡ để tôi đi qua được đoạn đường này.
hôm nay tôi vào thăm người nhà ở huyện quỳnh nhai thì gặp mưa to và bị ngập xe tại tuyến đường này nên không đi qua được đoạn đường này nên không đi qua được đoạn đường này

hôm nay tôi vào thăm người nhà ở huyện quỳnh nhai thì gặp mưa to và bị ngập xe tại tuyến đường này nên không đi qua được đoạn đường này
hôm nay tôi vào thăm người nhà ở huyện quỳnh nhai thì gặp mưa to và bị ngập xe tại tuyến đường này nên không đi qua được đoạn đường này nên không đi qua được đoạn đường này